Từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 7 năm 2022, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại các nhà trọ, nhà dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Vào cuộc điều tra, công an tp Biên Hòa đã nhanh chóng bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ trộm cắp tài sản trên.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng gồm Vòng Cún Sầu, 38 tuổi.
Huỳnh Hữu Thanh, 38 tuổi, Nguyễn Thanh Hùng, 41 tuổi, cả ba cùng chú tại tỉnh Đồng Nai và Lâm Huỳnh Tiên Phong, 39 tuổi.
Quê tại tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng dùng dây kẽm cột chặt các cửa phòng trọ.
Sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa phòng để xe của khu nhà trọ, đột nhập lấy trộm các xe máy và nhiều tài sản có giá trị.
Thời điểm gây án vào ban đêm hoặc dạng sáng nhằm tránh sự chú ý của người dân xung quanh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội. Đêm đó là Bảo với Bi kêu tôi dậy, rủ tôi đi lên nhà đó là nói đi ăn trộm, đi lấy xe đó. Thì tôi đồng ý thì đi.
Đứa đi taxi tới giáo xứ Lộ Đức, phường Tân Hòa thì vô cổng nhà không có khóa. Thì tôi mới vô có cái cửa kho có khóa thì mới lấy kìm sắt.
Cắt cửa kho thì lấy được 3 chiếc xe, một chiếc Sirius màu bạc, một chiếc SH Mo màu xám với một chiếc quay màu đen.
Vào lúc 3 giờ sáng, Bảo có tới phòng trọ của tôi, rủ tôi đi ăn trộm.
Và tôi đồng ý thì lúc trên đường đi thì tôi và Bảo có thấy một căn nhà khóa cửa.
Tôi có thả Bảo xuống, rồi Bảo vô, leo vô bờ tường vô.
Dùng tay và chân này cửa sắt ra và lấy đồ.
Xong leo ra thì kêu tôi trở về.
Về đổ ra thì lấy ra được một laptop với hai hộp nữ trang mà không bên trong không có gì.
Rồi một hộ khẩu với một số đồ linh tinh mình tôi không có nhớ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản gồm laptop.
Đồ trang sức, xe máy, nước hoa trị giá hơn 100 triệu đồng.
Tại các địa bàn phường Tân Hòa, Thống Nhất, Trảng Dài, tỉnh Đồng Nai.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Và qua cái sự việc trên thì gửi đến bà con là thứ nhất là nhà cửa thì mình nên gia cố lại những cái khoen sắt.
Cái khoen khóa cửa và thứ hai là cái ổ khóa.
Những cái ổ khóa thì nên thay mới những cái ổ khóa chắc chắn hơn.
Khi mà nghỉ ngơi thì chúng ta đêm khuya chúng ta khóa cửa lại cẩn thận.
Xe cộ thì có thể dẫn vào nhà thôi, khóa thêm một cái lớp khóa nữa cho nó là đảm bảo.
Và cái tiếp theo là mong đề nghị những hộ gia đình đó có điều kiện.
Tạo điều kiện lắp đặt thêm hệ thống camera an ninh.
Việc triệt phá thành công nhóm chuyên trộm cắp tài sản này đã góp phần rất lớn.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.